Làng rau sạch Ngọc Lãng, xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đang rộn ràng trong những ngày sau Tết.
Nếu như những ngày cuối năm Đinh Dậu, giá rau các loại đều tăng nhẹ, nhà vườn phấn khởi.
Thì nay càng vui hơn khi cần tây và rau má đang bán chạy với giá tăng khoảng 50%.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những ngày sau Tết, ngày nào gia đình ông Nguyễn Văn Diệp ở thôn Ngọc Lãng, xã Bình Ngọc.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên cũng rộn ràng thu hoạch rau cần tây.
Giá cần hiện đang bán với giá 3.000 đồng một bó, tăng 1.000 đồng so với trước Tết.
Trung bình mỗi ngày gia đình ông Diệp thu gần 300.000 đồng.
Trong Tết nó nhiều sao nó rẻ chứ giờ ra ngoài nó bớt, nó ít rồi nó có tiền lại. Mấy khi thường thường thì nó rằm trở lên là nó cái vấn đề sinh hoạt của chung nó trở lại bình thường thì chắc nó phải tăng.
Cũng ở làng rau Ngọc Lãng này, 750 m hai rau má của bà Lê Thị Thao đang cho thu hoạch mỗi ngày từ 50 đến 100 kg.
Với giá 7 đồng một kg, tăng 2 đồng so với trước Tết.
Trung bình mỗi ngày vườn rau má của bà Thao cho thu từ 350 đến 700 nghìn.
Đồng. Giờ qua Tết rồi là người ta nội ăn trở lại, còn hầu gần Tết thì đồ ít ăn rau má.
Gần Tết.
Cúng kính nhiều rồi ăn chủ yếu rồi sống rồi vậy chứ đâu má nữa ít cái nấu canh nữa đó.
Giờ qua Tết rồi bán được trở lại rồi.
Má nhất là thời điểm mà cỡ rằm đổ lên là ớ, miết rồi Tết là ớ lắm, mà qua Tết là bán lại được.
Theo các nhà vườn trồng rau ở làng rau sạch truyền thống lớn nhất tỉnh Phú Yên này.
Giá một số loại rau như rau cần và rau má tăng là do trước Tết người tiêu dùng chủ yếu ăn rau sống.
Sau Tết họ chuyển qua ăn rau má và cần tây vì có tính mát.
Giải được rượu bia sử dụng nhiều trong dịp Tết.
Không chỉ vui vì rau xanh tăng giá, những ngày sau Tết, làng rau Ngọc Lãng càng nhộn nhịp hơn.
Khi các nhà vườn được hân hạnh đón nhiều du khách đến từ các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Đổ về thưởng ngoạn phương thức làm rau sạch truyền thống, chụp cho mình vài tấm ảnh lưu niệm.
Khẳng định đã đặt chân đến làng rau nổi tiếng của đất Phú Yên.
Còn đối với những người trồng rau, họ cảm thấy tự hào hơn vì xứ hoa vàng cỏ xanh.
Ngày càng được nhiều người biết đến, tìm về.